Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết sáng nay ngày 1 tháng 3. Sau đây sẽ là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc và Trung Bộ khả năng nắng mạnh ngay sau đợt không khí lạnh. Cả nước xảy ra 25 trận động đất trong 2 tháng đầu năm 2024. Nhiều khu vực ở nước Mỹ đối mặt với mối đe dọa từ thời tiết khắc nghiệt. Mở đầu bản tin sẽ là những cập nhật.
Về tình hình thời tiết tại Bắc Bộ và Trung Bộ. Thưa quý vị, ngay sau đợt không khí lạnh mạnh vào ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 3.
Thời tiết miền Bắc tăng nhiệt nhanh và nắng có nơi đến 30 độ.
Sau đó một đợt không khí lạnh mới tràn về khiến cho nền nhiệt khu vực lại giảm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi phía Bắc của Bắc Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khoảng chiều tối và đêm ngày 29 tháng 2.
Bộ phận không khí lạnh này tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó đến phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét.
Riêng phía Đông Bắc Bộ, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, trời tiếp tục rét đậm.
Vùng núi rét hại, có khả năng kéo dài đến ngày hai tháng 3.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến từ 10 đến 13 độ.
Khu vực vùng núi phía Bắc từ 7 đến 10 độ, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ.
Ở phía Bắc Trung Bộ phổ biến từ 13 đến 16 độ.
Đồng thời từ ngày 1 tháng 3, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa và mưa nhỏ.
Từ gần sáng ngày mùng 1 đến mùng 3 tháng 3, khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa.
mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cơ quan khí tượng cũng cho biết, từ ngày ba đến ngày bốn tháng 3.
Ở Bắc Bộ trở lại hình thái đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Ngày ba tháng 3, không khí lạnh suy yếu, trời chỉ còn rét, có nơi rét đậm.
Từ ngày mùng 4, trời rét về đêm và sáng.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa, từ ngày bốn tháng 3 có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng.
Đáng lưu ý, ngay sau đợt rét đậm rét hại này sẽ có đợt nắng nóng khá mạnh.
Ở miền Bắc có nơi đến 30 độ, miền Trung đến 35 độ.
Liên quan đến các vụ động đất mới xảy ra trong những tháng đầu năm 2024.
Theo thống kê của Viện Vật lý Địa cầu cho biết, trong 2 tháng đầu năm,
Trên cả nước đã xảy ra 25 trận động đất nhỏ có độ lớn từ 2,5 đến 4 độ.
Những trận động đất này tập trung ở các địa phương như Kon Tum, Hòa Bình, Sơn La.
Trong đó phần lớn là ở huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Cụ thể trong tháng 2, tại Con Plong xảy ra 17 trận động đất nhỏ.
Trong đó ngày 7 tháng 2 xảy ra 9 trận động đất.
Trận động đất có độ lớn cao nhất là 4.
Trước đó trong tháng 1, trên cả nước cũng đã xảy ra 8 trận động đất.
Có độ lớn từ 2,5 đến 2,8 độ Richter.
Trong số này có 6 trận động đất xảy ra ở huyện Con Plong.
Hai trận động đất khác xảy ra ở huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Và huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình với độ lớn lần lượt là 2,6 và 2,8 độ Richter.
Cũng theo đại diện của Viện Vật lý Địa cầu cho hay.
Tất cả các trận động đất xảy ra trong 2 tháng đầu năm 2024 là động đất kích thích.
Thông thường, những trận động đất có độ lớn dưới 5 được xem là động đất nhỏ.
Ít khi gây rủi ro thiên tai.
Những trận động đất từ 5 đến 6 độ Richter trở lên là động đất trung bình.
Nguy cơ xảy ra rủi ro thiên tai.
Từ 6 độ Richter trở lên là động đất lớn, nguy cơ rủi ro thiên tai rất cao.
Theo quy định về quy chế phòng chống động đất, sóng thần.
Ủy ban nhân dân các cấp khi nhận được tin động đất, cảnh báo sóng thần.
Phải thông báo tin trên đến nhân dân trong khu vực, tổ chức hướng dẫn sơ tán dân.
Và huy động các phương tiện trên địa bàn để giúp dân sơ tán đến nơi an toàn.
Đồng thời có biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trong khu vực.
Khi nhận được tin động đất, cảnh báo sóng thần, mọi công dân trong vùng bị ảnh hưởng.
Phải chủ động sơ tán khỏi vùng nguy hiểm để đảm bảo an toàn.
Chuyển sang tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý.
Thưa quý vị, chỉ một ngày sau khi đón nắng nóng kỷ lục, khoảng 127 triệu người sống.
Ở miền đông nước Mỹ đã được cảnh báo về việc tiết trời lạnh giá trở lại.
Kèm theo gió giật có thể lên tới 72 km/h.
Thời gian gần đây, hơn 30% lãnh thổ Mỹ đang phải đối mặt với mối đe dọa.
Về thời tiết khắc nghiệt khi gió mạnh, bão tuyết và nguy cơ lốc xoáy đe dọa.
Các khu vực ở miền Đông Nam, thung lũng Ohio và bờ Đông.
Trong khi bão lớn về mùa đông đổ về vùng Tây Bắc nước này.
Chỉ một ngày sau khi đón nắng nóng kỷ lục vào thời điểm vốn thường lạnh nhất trong năm.
Khoảng 127 triệu người sống ở miền Đông đã được cảnh báo về việc thời tiết lạnh giá trở lại.
Kèm theo gió giật có thể lên tới 72 km trên giờ.
Ở khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương, một cơn bão mùa đông lớn có thể mang theo mưa.
Và tuyết rơi dày trong đất liền, kèm gió mạnh cho đến hết ngày 1 tháng 3.
Cơ quan Dịch vụ Thời tiết Quốc gia của Mỹ cảnh báo nguy cơ tầm nhìn hạn chế.
Do gió mạnh và tuyết có thể khiến cho việc đi lại trở nên khó khăn.
Chí là không thể. Cơ quan Dịch vụ Thời tiết Quốc gia dự báo, nhiều khả năng cuộc sống hàng ngày của người dân.
Trên những vùng núi cao ở dãy Sierra Nevada có thể bị ảnh hưởng kéo dài do thời tiết cực đoan.
Cũng theo đơn vị này, lốc xoáy và rông bão kèm theo mưa đá gây thiệt hại có thể xảy ra.
Ở thung lũng Ohio, trong khi tuyết dày 15 cm có thể xảy ra ở khu vực phía đông.
Và vùng Thượng Michigan và Thượng New York.
Một số khu vực ở bang Texas đã ghi nhận mức nhiệt kỷ lục lên tới 100 độ F.
Tương đương với 37,7 độ C trong 2 ngày đầu tuần.
Gió mạnh và độ ẩm thấp đã góp phần gây ra 4 vụ cháy rừng tại bang này.
Khiến một số thị trấn nhỏ phải sơ tán.
Giới chức địa phương cho biết, thời tiết cực đoan đã gây ra một số thiệt hại về tài sản.
Nhưng không có báo cáo thiệt hại về người.
Theo các nhà khoa học, những hiện tượng thời tiết cực đoan bất thường xảy ra thường xuyên hơn.
Do sự nóng lên toàn cầu, cũng như hình thái thời tiết El Nino đã khiến vùng biển phía đông Thái Bình Dương ấm lên.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây có mưa, mưa rào rải rác có nơi có dông.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ, trời rét, có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất từ 12 đến 15 độ.
Có nơi dưới 12 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 16 đến 19 độ.
Riêng khu vực Điện Biên Lai Châu 22 hai mươi năm độ.
Có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Riêng vùng núi có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều và đêm có mưa, mưa nhỏ, gió nhẹ.
Chiều và đêm gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5, trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất từ 10 đến 13 độ.
vùng núi từ 8 đến mười độ.
Vùng núi cao.
Có nơi dưới 5 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 14 đến 17 độ.
vùng núi có nơi dưới 15 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiều mây, phía Bắc sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
đêm có mưa và mưa nhỏ.
Phía Nam có mưa vài nơi.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất.
phía Bắc từ 15 đến 17 độ.
Phía Nam từ 18 đến 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất.
Phía Bắc từ 19 đến 21 độ.
Phía Nam từ 23 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất.
Phía Bắc từ 21 đến 24 độ.
phía nam có nơi từ hai mươi bốn đến hai mươi sáu độ
26 độ. Nhiệt độ cao nhất.
Từ 28 đến 31 độ.
phía Nam có nơi trên 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất.
từ mười tám đến hai mươi một độ
21 độ. Nhiệt độ cao nhất.

mươi chín đến 32 độ.
có nơi trên 32 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng.
Riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất.
Từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất.
Từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông.
Từ 35 đến 36 độ.
Có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp sáu.
6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5.
riêng phía tây cấp sáu.
giật cấp bảy.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong hôm nay.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây.
Sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Chiều và đêm có mưa và mưa nhỏ.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Trời rét đậm.
Nhiệt độ từ 11 đến 17 độ. Thành phố Vinh có mưa, nhiệt độ từ 16 đến 18 độ.
Thành phố Huế nhiều mây không mưa.
Nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.
Thành phố Đà Nẵng mây thay đổi trời nắng.
Nhiệt độ từ 21 đến 38 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh, mây thay đổi trời nắng.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh vào chiều tối nay, ngày 1 tháng 3.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại